Sau khi làm rõ một trường hợp vi phạm trong kinh doanh xăng dầu tại Nghệ An, Bộ Công Thương vừa đề nghị Sở Công Thương các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Theo đó, Bộ Công Thương đề nghị Sở Công Thương các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục thực hiện nghiêm kế hoạch số 410 KHBCD 389 ngày 14 tháng 6 năm 2017 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.